Nắng nóng liên tục trong những ngày qua dẫn đến nguy cơ cháy rừng đang ở cấp cực kỳ nguy hiểm tại tỉnh Bình Định.
Và địa phương này đã chủ động nhiều giải pháp để phòng chống cháy rừng, hạn chế thấp nhất tình trạng cháy rừng có thể xảy ra.
Huyện Vân Canh có hơn 69.000 ha rừng phân bổ rộng, địa hình rừng núi hiểm trở đi lại khó khăn.
Có nhiều vùng rừng giáp danh với các tỉnh Phú Yên, Gia Lai.
Do vậy công tác quản lý bảo vệ rừng, phòng cháy chữa cháy rừng ở Vân Canh gặp rất nhiều khó khăn.
Chỉ đạo cho kiểm lâm phụ trách địa bàn, tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương kiện toàn các ban chỉ huy bảo vệ rừng, phòng cháy chữa rừng cũng như các tổ đội ở các cơ sở thực hiện tốt cái công tác mà sẵn sàng khi ứng phó khi rừng cháy ra. Nhờ làm tốt cái công tác như thế mà từ đầu năm đến nay thì trên địa bàn huyện Quang Khanh chưa xảy ra một vụ cháy rừng nào. Để hạn chế thấp nhất tình trạng cháy rừng xảy ra.
Bình Định đã chỉ đạo Chi cục Kiểm lâm phối hợp với các địa phương, chủ rừng.
Tăng cường tuần tra kiểm soát những khu vực cảnh báo nguy cơ cháy rừng cao.
Đồng thời thành lập 136 ban chỉ huy với 542 tổ đội bảo vệ rừng có quân số trên 6.000 người.
Để tăng cường tuần tra kiểm soát tại các vị trí sung yếu để kịp thời phát hiện và xử lý các tình huống. Tăng cường cái công.